Bác sĩ Lê Đức Nhân, Giám đốc Bệnh viện Đà Nẵng cho hay, bệnh viện dã chiến đang điều trị hơn 700 ca nhiễm COVID-19.
Trong đó có gần 200 ca nặng, nhiều ca nằm ở khu ICU chăm sóc đặc biệt.
Bác sĩ Nhân nói, bệnh viện đang rất cần nguồn nhân lực ICU.
Các bác sĩ được đào tạo huấn luyện có kỹ năng theo dõi, chăm sóc bệnh nhân nguy cơ cao.
Phó Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng Ngô Thị Kim Yến cho biết.
Trên địa bàn có 15 cơ sở y tế tham gia điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Nhưng chủ yếu là các ca nhẹ và trung bình.
Hiện thành phố đang rất khó khăn về lực lượng y tế.
Nếu các bệnh viện không điều trị ca nặng thì phải hỗ trợ nhân lực ICU cho bệnh viện giã chiến.
Nếu không, bệnh viện giã chiến sẽ không có nhân lực.
Bà Yến nói, một là bệnh viện điều trị ca nặng.
Nếu không điều trị ca nặng, chuyển lên bệnh viện giã chiến thì phải gửi người lên.
Trung tâm Y tế quận Thanh Khê cho hay.
Hiện quận có gần 6.500 f đang điều trị tại nhà.
Riêng phường An Khê hơn 1.400 ca.
Số lượng F tăng cao, cộng thêm việc đội ngũ y tế học đường bị rút về khi học sinh đi học lại.
Số nhân viên y tế bị nhiễm COVID-19 nhiều, tạo áp lực lớn.
Lực lượng y tế không đủ để chăm sóc F cũng như thực hiện việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Sở Y tế Đà Nẵng đã thống nhất phương án phân nhỏ đối tượng cách ly.
Điều trị tại nhà thành hai nhóm, gồm nhóm có nguy cơ.
Và không có nguy cơ.
Đối với nhóm có nguy cơ, lực lượng y tế địa phương có nhiệm vụ theo sát.
Để hỗ trợ về chuyên môn, tránh để bệnh nhân chuyển nặng.
Bà Yến lưu ý Sở Y tế cần xem xét cân nhắc việc xác nhận F theo hướng.
Để người dân tự lấy mẫu qua giám sát của nhân viên y tế để giảm tải cho các trạm.
Hy vọng với việc áp dụng phương pháp mới trong điều trị bệnh nhân COVID-19.
Đà Nẵng sẽ sớm vượt qua áp lực thiếu nguồn nhân lực y tế này.